Tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến nhân rộng mô hình trạm y tế xã phường hoạt động theo nguyên lý y học gia đình.
Tăng cường năng lực y tế cơ sở. Tham dự hội nghị trực tuyến có hơn 700 điểm cầu truyền hình.
Với hơn 12.000 đại biểu tại các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các quận, huyện, thị xã, thành phố trên cả nước.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng của mô hình trạm y tế xã hoạt động theo nguyên lý y học gia đình.
Là quản lý bệnh không lây nhiễm ngay tại tuyến y tế cơ sở.
Góp phần giảm tài tuyến trên, giảm chi phí điều trị và thời gian đi lại cho người bệnh.
Với mạng lưới y tế cơ sở phát triển rộng khắp trong thời gian qua.
Được quốc tế đánh giá cao là điểm sáng trong thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ về y tế.
Từng bước hoàn thiện về cơ sở hạ tầng, trang thiết bị và đổi mới cơ chế tài chính.
Các trạm y tế xã hoạt động theo nguyên lý y học gia đình được kỳ vọng sẽ thực hiện có hiệu quả.
Các nhiệm vụ của công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu, quản lý sức khỏe toàn diện.
Liên tục cho từng người dân ngay tại địa bàn sinh sống.